Như truyền hình nhân dân đã đưa tin, hơn một tháng qua do ảnh hưởng của mưa bão.
Bờ biển Cửa Đại, thành phố Hội An, đoạn giáp ranh giữa hai phường Cẩm An và phường Cửa Đại.
Bị sạt lở nghiêm trọng.
Để hạn chế sạt lở, chính quyền Hội An cùng hơn 500 cán bộ chiến sĩ biên phòng, công an.
Quân đội, người dân và du khách nước ngoài đã tình nguyện quyên góp hơn 1.000 bao tải cát.
Cùng phương tiện để tiến hành kè những đoạn sung yếu do bị sóng lớn đánh.
Ghi nhận tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Hơn một tháng qua, kể từ khi cơn bão số 5 đổ bộ, bờ biển Cửa Đại, thành phố Hội An.
Nhất là khu vực giáp ranh giữa hai phường Cẩm An và Cửa Đại liên tục bị sóng lớn đánh tan tác.
Sóng biển xâm thực vào đất liền hơn 20 mét đã cuốn trôi hàng trăm cây dừa.
Nhiều cơ sở vật chất của dãy 10 nhà hàng bị đánh sập hoàn toàn.
Trước thực trạng trên, trong 2 ngày qua, người dân và du khách nước ngoài ở Hội An tình nguyện.
Cùng với các lực lượng dầm mưa để kè những đoạn sung yếu.
Thật đáng tiếc khi bãi biển đẹp này bị sóng biển tàn phá.
Cứ thế này thì du khách không còn được thưởng thức, thư giãn khi đến đây.
Tôi và những người nước ngoài sinh sống ở đây không thể ngồi yên khi chính quyền và cộng đồng đang nỗ lực cứu bờ biển.
Vì vậy, tôi cùng người dân cố gắng giữ lại bờ biển xinh đẹp này, được chừng nào tốt chừng ấy.
Tranh thủ trong những cái thời điểm hiện nay là khi mà cái bão số 8 nó chưa vào.
Thì chúng tôi cố gắng là hết sức mình.
Để mà mong muốn lớn nhất đó là những cái ngăn ngừa được cái tình trạng trước mắt.
Đó là cái việc thôi không, tức là dừng lại cái việc xâm thực vào bên trong ở những cái điểm xung yếu đó.
Còn lại thì chắc chắn một điều là phải chờ.
Đó là cái dự án tổng thể của tỉnh khi nào sớm triển khai chừng nào.
Mà triển khai đồng bộ chừng nào.
Thì mới mong rằng là cái bờ biển Hội An nó mới có thể là cái bài toán căn cơ mới có thể giải quyết được.
Trước nguy cơ bão số 8 có thể ảnh hưởng trực tiếp.
Khu vực miền Trung, người dân và chính quyền Hội An đang khẩn trương triển khai các biện pháp cấp bách.
Để hạn chế sạt lở thêm, bởi đây là khu vực có nhiều resort villa của các doanh nghiệp.
Về lâu dài, tỉnh Quảng Nam cần khẩn trương triển khai đồng bộ giải pháp kè chắn sóng.
Để bảo vệ bờ biển Hội An, nhất là tại khu vực Cửa Đại.